Ngày 26 tháng 5, ngày làm việc thứ 6 kỳ họp thứ 9, Quốc hội sẽ thảo luận trực tuyến dự án luật sửa đổi.
Bổ sung một số điều của Luật Tổ chức Quốc hội và dự án Luật Đầu tư sửa đổi.
Buổi sáng, sau khi nghe tờ trình cũng như báo cáo thẩm tra dự án luật bảo vệ môi trường sửa đổi.
Quốc hội sẽ thảo luận trực tuyến về một số nội dung còn ý kiến khác nhau của dự án luật sửa đổi.
Bổ sung một số điều của luật tổ chức Quốc hội.
Buổi chiều, Quốc hội thảo luận về một số nội dung còn ý kiến khác nhau của dự án luật đầu tư sửa đổi.